Nghị định số 24 quy định chi tiết một số điều và biện pháp về lựa chọn nhà thầu trong lĩnh vực y tế đã được chính phủ ban hành.
Sau gần 2 tháng phát huy hiệu lực tới nay, nghị định đã từng bước tháo gỡ những khó khăn vướng mắc về đấu thầu trong lĩnh vực y tế.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa, từ khi Nghị định 24 có hiệu lực, nhiều vướng mắc đã được tháo gỡ như việc chỉ định thầu trong các trường hợp cấp bách.
Cấp cứu người bệnh, phục vụ phòng chống dịch bệnh cũng như việc xác định giá gói thầu để có được hàng hóa chất lượng tốt phù hợp với nhu cầu chuyên môn và khả năng tài chính.
Rất nhiều nội dung đã tháo gỡ những khó khăn mà lâu nay các cơ sở y tế đang vướng mắc trong vấn đề lập kế hoạch và tổ chức thực hiện mua sắm thuốc, hóa chất, vật tư xét nghiệm và trang thiết bị y tế.
Những quy định mới của Nghị định 24 đang tạo sự chủ động, linh hoạt cho các đơn vị y tế trong việc mua thuốc, vật tư.
Phục vụ công tác khám chữa bệnh.
Tuy nhiên, thực tế vẫn còn các cơ sở y tế lúng túng trong quá trình áp dụng luật đấu thầu và Nghị định 24 vào quá trình mua sắm vật tư, thiết bị y tế.
Điều kiện thuận lợi cho cơ sở khám chữa bệnh, đáp ứng được với kỳ vọng của người dân. Mong là Bộ Y tế sẽ ban hành một số những cái thông tư để hướng dẫn tiếp cho các cơ quan, đặc biệt là phía các cái bệnh viện tuyến dưới trong công tác đấu thầu và lựa chọn các cái vật tư hóa chất để phục vụ bệnh nhân trong cái giai đoạn sắp tới.
Tỉnh Thanh Hóa có khoảng 3,7 triệu dân, nhu cầu khám chữa bệnh tại các cơ sở y tế luôn ở mức cao.
Với sự thông thoáng trong công tác đấu thầu theo quy định mới, vấn đề thiếu thuốc, thiếu dụng cụ chữa bệnh cũng như việc bệnh nhân phải chuyển tuyến do những nguyên nhân nêu trên đang từng bước được giải quyết triệt để.